Đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc do đồng chí Vạn Cương, Phó Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Chí Công Đảng Trung Quốc, Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ làm trưởng đoàn nhân dịp sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh chuyến thăm của đồng chí Vạn Cương và đoàn đại biểu cấp cao Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Qua đó sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Trung Quốc nói riêng cũng như hai nước nói chung.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên phát triển sâu rộng mối quan hệ với Trung Quốc.
Đồng chí Vạn Cương, Phó Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc, Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Chí công Đảng Trung Quốc, cảm ơn Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời thông báo những nội dung chính trong kết quả hội đàm giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với chính hiệp Trung Quốc.
Cũng như kết quả buổi làm việc với Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam nhằm thúc đẩy hợp tác khoa học công nghệ giữa hai nước.
Trước đó, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn và đồng chí Vạn Cương, Phó Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc đã chủ trì cuộc hội đàm.
Hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình kinh tế xã hội của mỗi nước, kết quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Trung Quốc trong thời gian qua.
Cũng như thống nhất những nội dung trọng tâm hợp tác, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm trong thời gian tới nhằm góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ Việt Nam Trung Quốc.